Sáng nay tại tỉnh Khánh Hòa, vùng 4 Hải quân đã bàn giao 9 ngư dân gặp nạn trên biển cho chính quyền địa phương và đại diện gia đình.
Trước đó vào ngày 6 tháng 11, tàu cá QNG 90499 TS do anh Nguyễn Văn Nở làm thuyền trưởng.
Trên tàu cá có 11 ngư dân khi đang hành nghề lặn khai thác hải sản tại khu vực quần đảo Trường Sa thì gặp nạn chìm tàu.
9 ngư dân bị trôi giạt đã được tàu QNG 90671 TS cứu vớt và đưa về đảo Sơn Ca, hai ngư dân mất tích.
Các lực lượng trên đảo Sơn Ca đã đưa 9 ngư dân bị nạn lên đảo kiểm tra tình trạng sức khỏe.
Sáu người bình thường, 3 ngư dân kiệt sức. Đến ngày 24 tháng 11, tàu KN 421 cập đảo Sơn Ca chở 9 ngư dân về bờ.
Sau khi cập cảng Ba Ngòi, thành phố Cam Ranh vào sáng ngày hôm nay, vùng 4 Hải quân đã thăm khám sức khỏe và tiến hành bàn giao 9 ngư dân cho chính quyền địa phương và gia đình.
Các hoạt động tìm kiếm hai ngư dân mất tích vẫn đang được triển khai.